Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đang vào cuộc điều tra vụ việc một thanh niên bị hai người dùng dao tấn công dẫn tới bị thương trên địa bàn.
Theo đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 29 tháng 1, tại khu vực bờ máng thuộc khu 2 phường Hà An, thị xã Quảng Yên.
Do mâu thuẫn cá nhân, một người đàn ông sinh năm 1983 trú tại phường Hà An đã bị một đối tượng ở cùng phường và một thanh niên khác.
Dùng dao truy đuổi và đâm gây thương tích phải nhập viện.
Hiện cơ quan chức năng của địa phương tích cực vào cuộc điều tra để xử lý các nghi phạm liên quan theo quy định của pháp luật.